Dạng sáng ngày hôm nay ngày 29 tháng 11, trên quốc lộ 20 đoạn qua thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Một chiếc xe bồn chở ga đã mất lái đâm vào ba nhà dân ven đường, rất may là không gây thương vong về người.
Xe bồn chở ga do tài xế Nguyễn Văn Hải trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 20 theo hướng từ Đà Lạt về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến quốc lộ 20 đoạn qua thành phố Bảo Lộc, xe bị mất lái đâm vào ba nhà dân ven đường. Vụ tai nạn không gây thương vong về người nhưng đã khiến khu dân cư này bị mất điện.
Sau khi tai nạn xảy ra, các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương và lực lượng cứu hộ đã có mặt điều tiết giao thông, giải phóng hiện trường, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.